Hạt trên lúa hè thu, lúa mùa giai đoạn đòng trổ chín. Do mưa lũ kéo dài nên hệ thống lưới điện tại một số địa phương của tỉnh Quảng Bình đã bị ngập lụt sâu, gây mất điện. Để kịp thời cung cấp lưới điện cho nhân dân sau lũ, Công ty Điện lực Quảng Bình đã khẩn trương tập trung mọi nguồn lực sửa chữa, sớm khôi phục điện lưới cho người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Huyện Minh Hóa là địa phương bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Ngay sau khi nước bắt đầu rút, người dân cũng khẩn trương dọn dẹp nhà cửa.
Với phương châm nước rút tới đâu dọn tới đó, cùng với nỗ lực khắc phục hậu quả lũ lụt của người dân.
Công ty điện lực Quảng Bình cũng đã huy động toàn bộ nhân lực để sửa chữa, khắc phục lưới điện phục vụ sinh hoạt sản xuất cho người dân sớm nhất.
Nói chung là điện đài thì chưa kiểm tra được, còn cũng như các bên điện lực, các anh thợ bên điện lực kiểm tra để dùng để có điện khắc phục, có điện để cho phục vụ cho bà con để mà rửa ráy với rửa để sinh hoạt tạm thời đã. Theo thống kê, mưa lũ kéo dài đã làm ảnh hưởng đến 237 trạm biến áp bị mất điện.
Gây gián đoạn cung cấp điện cho gần bốn mươi.
Khách hàng trên toàn tỉnh. Hiện nay vẫn còn gần 1.000 khách hàng tại vùng rốn lũ xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và một số xã vẫn đang bị ngập sâu và chia cắt nên chưa thể đến kiểm tra sửa chữa được.
Ty Điện lực Quảng Bình luôn luôn ứng trực sẵn sàng 24/24 và sau khi những cái khu vực nào mà nước rút thì chúng tôi ngay lập tức triển khai quân đến tại cái địa điểm đó để thông báo an toàn cho người dân và sau khi kiểm tra hệ thống lưới điện an toàn để khôi phục cấp điện trở lại nhân dân một cách sớm nhất nhằm khắc hạn chế tối đa cái thiệt hại do mất điện gây ra đối với bà con nhân dân. Đến sáng ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh Quảng Bình vẫn còn 20 trạm biến áp với gần 2.500 khách hàng chưa đóng điện được.
Hiện ngành điện tỉnh Quảng Bình đang chỉ đạo các đơn vị khẩn trương xử lý sự cố điện do mưa lũ.
Khôi phục cấp điện cho khách hàng trong thời gian sớm nhất có thể để giúp người dân ổn định cuộc sống và phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất.
Sáng ngày 7 tháng 9, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động gần 700 cán bộ chiến sĩ khẩn trương có mặt tại các địa bàn trọng điểm như Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Bình, Quảng Trị giúp nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Với phương châm nước rút đến đâu, bộ đội cùng nhân dân tổ chức dọn dẹp đến đó.
Sáng nay gần 700 cán bộ chiến sĩ thường trực thuộc các đơn vị sư đoàn 968 cùng phương tiện trực tiếp tới huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Cùng lực lượng dân quân tự vệ các địa phương và nhân dân trên địa bàn tổ chức thu hoạch lúa mùa, dọn dẹp vệ sinh.
Giúp các hộ gia đình dọn dẹp, vận chuyển tài sản sơ tán trở về gia đình, sớm ổn định cuộc sống, dọn dẹp sửa bàn ghế.
Đồ đạc, vật dụng ở các trường học để học sinh vào học đúng lịch trình.
Quân khu 4 đưa lực lượng y bác sĩ của các bệnh viện quân y trong quân khu sẵn sàng làm công tác vệ sinh phòng dịch.
Và chăm sóc sức khỏe nhân dân vùng lũ lụt.
Để chủ động ứng phó kịp thời với những tình huống xấu do thiên tai, đặc biệt do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong những ngày qua, hạt quản lý đê điều thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau.
Đã cử nhiều lực lượng túc trực 24 trên 24 giờ tại những điểm có nguy cơ sạt lở cao trên đê biển Tây.
Đối với đoạn đê bị sạt lở dài 356 m tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời đã giao cho công ty Busasco thi công.
Đến nay đã triển khai lắp đặt hơn 160 cấu kiện đúc sẵn, dài hơn 320 mét, đê biển tại đây đã tạm thời ổn định.
Còn tại khu vực có nguy cơ sạt lở cao, từ cống Kinh Mới đến cống Đá Bạc.
xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, dài trên 4,5 km.
Hiện nay cũng đã tập kết hơn 500 mét khối đá hộc, gần 600 dọ đá và 10.000 bao tải.
Trên 1.000 cây cửa tràm nhằm sẵn sàng xử lý khi có tình huống khẩn cấp xảy ra.
Còn bên trong đê, do mưa lớn kéo dài kèm theo dông lốc xảy ra đã làm nhiều cây xanh bị đổ gãy.
Nhiều diện tích lúa hẻ thu đang thu hoạch cũng bị ảnh hưởng.
Hiện ngành chức năng tỉnh Cà Mau chưa đánh giá được mức độ thiệt hại.
Nhằm ra soát các khó khăn.
Vướng mắc trong triển khai dự án trọng điểm, Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến về đề nghị.
Của Bộ Kế hoạch và Đầu tư về việc triển khai thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thông báo số 274 ngày hai tháng 8 năm 2000.
Cụ thể, Thủ tướng giao các bộ, cơ quan trung ương và địa phương thực hiện nghiêm các nhiệm vụ.
Tại công điện số 1042 ngày 21 tháng 8 năm 2019 về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công.
Đồng thời, ra soát các khó khăn vướng mắc trong việc triển khai các dự án đầu tư trọng điểm cấp.
Bách thuộc lĩnh vực quản lý, gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp đề xuất giải pháp tháo gỡ theo.
Đúng thẩm quyền, báo cáo Chính phủ tại phiên họp thường kỳ hàng quý. Thủ tướng Chính phủ cũng yêu.
Cầu các bộ ngành, cơ quan trung ương và địa phương lập danh mục dự án trọng điểm, phân công lãnh.
Đạo theo dõi, đôn đốc quyết liệt, đồng thời theo dõi chặt chẽ tình hình giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công của từng dự án.
Với quy mô lên tới 45.000 m2, vốn đầu tư 6.800 tỷ đồng, công trình trung tâm thương mại ngầm Bến.
Thành đang được Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch xây dựng trong thời gian tới. Hiện tại, Ủy ban nhân dân thành phố đã giao Sở.
Quy hoạch Kiến trúc tổ chức thi tuyển quốc tế chọn ý tưởng thiết kế ga Metro. Trung tâm Thương mại.
Ngầm Bến Thành sẽ được xây dựng tại tầng hầm B1 của nhà ga Metro Bến Thành và đi ngầm dưới khu vực.
Trung tâm đến nhà hát thành phố. Yêu cầu đặt ra là trung tâm phải có kết nối với các tuyến đường xung.
Quanh như Lê Lợi, Hàm Nghi, Đồng Khởi, Nguyễn Huệ và các tòa nhà lân cận. Ngoài ra, việc xây dựng cũng.
Như vậy, khi hoàn thành cả hai công trình, người dân bước xuống các ga tàu điện là đến được khu vực.
Mua sắm ngầm dưới lòng đất, cách mặt đất 21 m, 4 tầng ngầm với đường tàu chạy, khu thương mại ngầm.
Là công trình phức tạp nhất, đồng thời sẽ tạo ra diện mạo mới cho khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí.
Học sinh sinh viên trên địa bàn tp Hcm năm học này sẽ được trợ giá vận chuyển.
Đây là nội dung văn bản vừa được Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê duyệt.
Theo đó, mức trợ giá đưa rước học sinh sinh viên theo hình thức hợp đồng áp dụng cho năm học tới.
Chung cho địa bàn thành phố là 2.830 đồng một học sinh sinh viên một lượt. Thành phố trợ giá tối.
Đa hai lượt một ngày. Riêng trên địa bàn huyện Cần Giờ, mức trợ giá là 3.537 đồng một học sinh.
Sinh viên một lượt, được hỗ trợ tối đa 4 lượt một ngày. Ngoài ra, thành phố cũng giao cho Sở Giao
Thông vận tải phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban nhân dân các quận huyện cùng các trường.
Học, kiểm soát chặt chẽ và chịu trách nhiệm về khối lượng vận chuyển thực tế, bảo đảm đúng mục đích.
Tượng và mức trợ giá quy định. Ngành chức năng các tỉnh Lâm Đồng, Bình Phước và Đồng Nai vừa.
Họp bàn thống nhất chủ trương sẽ cấp phép khai thác cát trở lại trên sông Đồng Nai. Nguyên nhân cấp.
Phép trở lại là để bảo đảm nguồn cung, ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép. Cùng với việc.
Cho phép khai thác cát trở lại, ba địa phương này cũng thống nhất việc siết chặt các biện pháp quản.
Lý. Theo đó, ở mỗi vị trí khai thác, doanh nghiệp chỉ được sử dụng tối đa hai phương tiện khai thác.
Theo công suất đã đăng ký. Phương tiện này được gắn thiết bị định vị, camera hành trình để giám sát.
Doanh nghiệp chỉ được khai thác cát là từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày, cấm tuyệt đối khai thác cát vào.
Ban đêm. Ngoài ra, hàng tháng doanh nghiệp phải khai báo sản lượng khai thác để tính thuế tài nguyên.
Khoáng sản. Điều này nhằm tránh thất thu thuế bởi các doanh nghiệp thường thống kê số lượng khai thác.
Thấp hơn so với thực tế. Nếu doanh nghiệp nào vi phạm những quy định trên, ngành chức năng sẽ thu hồi.
Giấy phép khai thác cát. Trường hợp khai thác cát gây sạt lở bờ sông, doanh nghiệp phải chịu.
Trách nhiệm khắc phục bồi thường thiệt hại.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, tàu khu trục Munmu The Great cùng tàu hỗ trợ hậu cần thuộc lực lượng.
Hải quân Hàn Quốc đã cập cảng Tiên Sa, bắt đầu chính thức chuyến thăm hữu nghị thành phố Đà Nẵng.
Thành viên của hai tàu gồm 633 thủy thủ do chuẩn đô đốc Yang Min Su.
Chỉ huy trưởng nhóm công tác huấn luyện làm trưởng đoàn. Từ ngày bảy đến ngày 9 tháng 9.
Đoàn sẽ đến chào xã giao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Tham gia biểu diễn và giao lưu văn hóa văn nghệ. Chuyến thăm của hai tàu thuộc lực lượng hải quân.
Hàn Quốc tại Đà Nẵng lần này là một trong những hoạt động cụ thể nhằm triển khai các nội dung.
Thỏa thuận cấp cao của nhà nước và Bộ Quốc phòng hai nước, góp phần đưa quan hệ hợp tác quốc phòng.
Song phương giữa quân đội hai nước ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Chính quyền tỉnh Kanagawa, Nhật Bản và Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản vừa phối hợp tổ chức diễn đàn.
Xúc tiến đầu tư Việt Nam tại thành phố Yokohama với sự tham dự của hàng trăm doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Từ Nhật Bản cùng với đại diện bốn tỉnh của Việt Nam.
Tại diễn đàn, đại diện Cục Đầu tư nước ngoài Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã giới thiệu về môi trường.
Và chính sách đầu tư của Việt Nam, trong đó nêu bật các nhân tố khiến Việt Nam đang trở thành điểm đến.
Hấp dẫn đối với nhiều nhà đầu tư nước ngoài như môi trường chính trị, xã hội ổn định, nền kinh tế tăng trưởng.
Cao, nguồn nhân lực dồi dào, chính sách đầu tư thông thoáng, hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế toàn cầu.
Khẳng định định hướng thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI của Việt Nam trong thời gian tới là.
Chủ động thu hút, hợp tác đầu tư nước ngoài có chọn lọc, lấy chất lượng, hiệu quả, công nghệ và bảo vệ môi trường.
Là tiêu chí đánh giá chủ yếu.
Cũng tại diễn đàn, bốn tỉnh của Việt Nam gồm Thái Bình, Hà Nam, Hưng Yên và Vĩnh Long đã giới thiệu về tiềm năng.
Và định hướng phát triển cùng với các chính sách ưu đãi thu hút đầu tư nước ngoài của mỗi địa phương.
Ngày 7 tháng 9 tại quảng trường Chiến thắng thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Bình Định.
Tổ chức lễ phát động chương trình Hãy làm sạch biển, tử tế với đại dương.
Chương trình đã thu hút hơn 1.200 đoàn viên thanh niên tham gia với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Tham gia chương trình Hãy làm sạch biển, tử tế với đại dương, tuổi trẻ Bình Định mong muốn chung tay bảo vệ môi trường.
Nâng cao ý thức cho cộng đồng trong bảo vệ môi trường, nói không với sản phẩm nhựa sử dụng một lần.
Sau buổi lễ phát động, hơn 1.200 đoàn viên thanh niên đã tỏa ra các bãi biển ở Quy Nhơn và khu vực cảng cá Quy Nhơn để thu gom rác.
Đây là năm thứ hai Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Bình Định phối hợp với tập đoàn TMS tổ chức chiến dịch Hãy làm sạch biển.
Là hoạt động thiết thực với cộng đồng, bảo vệ môi trường vì một nền sinh thái phát triển bền vững.
Hiện nay vấn nạn ô nhiễm rác thải nhựa, túi ni lông rất nghiêm trọng.
Đây là thách thức đòi hỏi nỗ lực của cả chính phủ, doanh nghiệp và người dân để tạo ra một môi trường xanh hơn, sạch hơn.
Chiều nay tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Tổ chức hội nghị đánh giá và tuyên dương công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa Hội An và Mỹ Sơn.
Qua 20 năm được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới và 10 năm Cù Lao Chàm Hội An được công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Đây là một trong những sự kiện nằm trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 20 năm công nhận di sản văn hóa thế giới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá những kết quả đạt được trong công tác bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa thế giới Hội An, Mỹ Sơn.
Và khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm Hội An trong thời gian qua, đồng thời đề ra những giải pháp hữu hiệu trong công tác bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa, di sản thiên nhiên trong thời gian tới.
Cũng tại hội nghị, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trao danh hiệu nghệ nhân ưu tú tặng 13 cá nhân đã có công hiến xuất sắc trong giữ gìn và phát huy di sản văn hóa phi vật thể của dân tộc.
Bộ Ngoại giao đã tặng bằng khen cho 11 tập thể cá nhân.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam trao bằng khen tặng 15 tổ chức và cá nhân.
Đồng thời tuyên dương các tổ chức cá nhân và doanh nghiệp trong và ngoài nước đã có nhiều đóng góp trong việc bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa thế giới Hội An và Mỹ Sơn.
Chuyển sang những nội dung khác.
Thưa quý vị, trước thực trạng ý kiến của nhiều người dân phản ánh những sai phạm về chữ tiếng Việt của các bảng quảng cáo trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt là tại địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, Sơn Trà.
Vừa qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm trong lĩnh vực quảng cáo.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao cho các quận huyện tổ chức đợt ra quân trong tháng 9, kiểm tra xử lý vi phạm về chữ tiếng Việt.
Cũng như các nội dung khác trên bảng hiệu theo đúng quy định của luật quảng cáo, báo cáo kết quả về Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 10 tháng 10 năm 2019.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu Sở Văn hóa và Thể thao tăng cường thực hiện quản lý nhà nước về quảng cáo trên địa bàn thành phố.
Theo dõi tổng hợp kết quả thực hiện của các quận huyện, báo cáo đề xuất, tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố các vấn đề về quảng cáo theo đúng quy định.
Theo quan sát của phóng viên, tại khu du lịch An Thượng và một số tuyến đường trên hai quận Ngũ Hành Sơn và Sơn Trà.
Các hộ kinh doanh đã có dấu hiệu vi phạm vì đăng biển quảng cáo có tỷ lệ khổ chữ tiếng Việt nhỏ hơn hoặc bằng chữ tiếng nước ngoài.
Một số biển không sử dụng biển quảng cáo không có nội dung tiếng Việt.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 7 tháng 9, nhiều người dân sống tại khu chung cư HH Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Nghe thấy tiếng nổ rất lớn ở khu vực sân ngay sát tòa nhà HH3A. Vụ nổ khiến cho ba người bị thương.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường vào lúc 9 giờ sáng.
Một số người đang ngồi uống trà đá ở dưới tòa nhà HH3A, khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Thì có một thanh niên ngồi mở hộp quà. Hộp quà nổ và khiến cho thanh niên này cùng với hai người khác bị thương.
Người dân đã nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu. Vụ nổ được xác định là do gài mìn tự chế trong hộp bìa cắt tông.
Theo thông tin điều tra ban đầu, nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Ngày 7 tháng 9, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Lạng Sơn cho biết, vào lúc 19 h 15 phút ngày 5 tháng 9.
Tại bãi xe Thịnh Vượng thuộc cửa khẩu Tân Thanh, thuộc thôn Bản Thầu, Tân Thanh, Văn Lãng, Lạng Sơn.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng Tân Thanh.
Một số phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lạng Sơn, Chi cục Hải quan Tân Thanh đã phát hiện và bắt giữ gần 13 tấn pháo nổ.
Số pháo nổ này được cất giấu trên xe container mang biển kiểm soát 57M 351.
kéo theo dưa móc biển kiểm soát năm mươi một r mười hai nghìn tám trăm hai mươi năm
Do lái xe Đinh Kim Hoàng sinh năm 1990, trú tại khu vực Tiên Hội, phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Bước đầu Đinh Kim Hoàng khai nhận chở số hàng cho một người ở thành phố Lạng Sơn.
Không biết họ tên địa chỉ cụ thể, từ Po Chai, Trung Quốc về Bắc Ninh, Việt Nam để bốc thêm hàng.
Sau đó vận chuyển vào Đà Lạt thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết, đơn vị vừa phối hợp với đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh.
Bắt giữ 6 đối tượng đang có hành vi vận chuyển buôn bán hơn 340 kg pháo nổ.
Sáu đối tượng gồm Đinh Ngọc Huân sinh năm 1984, Đinh Thanh Bình sinh năm 1987, Phan Anh Đức sinh năm 1987.
Đinh Mạnh Cường sinh năm 1992, cùng chú tại xã Hóa Hợp, huyện Minh Hóa.
Đinh Thị Hoa Lài sinh năm 1983, Nguyễn Tấn Tân sinh năm.
Năm 1985, cùng chú xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi vận chuyển 10 thùng trên xe ô tô tải có tổng trọng lượng hơn 340 kg.
Khám xét nơi ở của các đối tượng Lài và Tân tại tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng còn phát hiện thu giữ thêm 170 kg pháo cùng loại.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận, đầu tháng 9 năm 2019, Đinh Ngọc Huân từ Quảng Bình.
Ra địa bàn huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, móc nối với một đối tượng để mua bán pháo.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang điều tra mở rộng vụ án nói trên.
Vào sáng nay ngày 7 tháng 9, lực lượng của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng và buôn lậu.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt quả tang một xe tải đang vận chuyển gần 35.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Công an đã tạm giữ 5 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra.
Xe tải mang biển số 15C 31469 do tài xế Phan Ích Thành sinh năm 1971.
thường trú Hải Phòng điều khiển, chở thuốc lá điếu nhập lậu.
Giao cho Bùi Lê Quang Thông sinh năm 1967, ngụ tp Hồ Chí Minh tại một bãi xe ở quận 10.
Trên xe tải chứa gần 32.000 bao thuốc lá nhập lậu được ngụy trang trong các thùng bánh kẹo.
Tiếp tục khám xét nhà riêng và kho hàng của Thông, công an phát hiện thêm 3.000 bao thuốc lá lậu, tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Thành khai nhận chở số thuốc lá lậu từ Bắc vào tp Hồ Chí Minh giao cho Thông để Thông bỏ xỉ cho các đại lý.
Công an hiện đang tạm giữ thêm 3 đối tượng khác có liên quan để điều tra làm rõ đường dây buôn lậu này.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, rất nhiều mô hình cho vay từ Quỹ Quốc gia về việc làm đã được thực hiện thành công.
Tại các tỉnh thành, qua đó góp phần hỗ trợ tạo việc làm, tạo thu nhập và nâng cao đời sống cho người lao động.
Và gia đình của họ, giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Chị Lương Thị Bích Tuyền, xã An Hòa, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp là một trong số nhiều hộ dân tại đây.
Vay vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Với chị và những người khởi nghiệp, nguồn vốn hỗ trợ này là rất cần thiết.
Trước khi tiếp cận vốn vay thì tôi làm được ít lắm, không được nhiều.
Tại vì vốn gia đình mình không có được nhiều á, cho nên là vay vốn thêm thì mình mở rộng được thêm.
Trước thì mình làm ít thì mình thu nhập ít thôi, mình hàng mình đưa mình bán cho khách rất là thiếu, không có đủ cung ứng cho khách.
Rồi khi mà mình tiếp cận được nguồn vốn rồi mình mở rộng thêm thì mình làm được nhiều và mình có lợi nhuận thêm được nhiều thêm.
Trước thì mình cũng eo hẹp lắm, mình không có dám mua cái gì hết trơn, mình sợ lắm.
Rồi bây giờ thì mình có tiền rồi, đi chợ con nó thích cái gì, ừ mua, thì mình mua vậy đó.
Nói chung là mình thấy nó vui mình cũng vui luôn.
Với quy trình, thủ tục cho vay qua các tổ cho vay vốn ngay tại tuyến xã phường.
Nhiều hộ vay vốn được giúp đỡ, tiếp cận nguồn vốn nhanh nhất và thuận tiện nhất.
Nó cũng không có gì phức tạp, tại vì cũng có cô Bảy bên hội phụ nữ á, là bà làm phó chủ tịch hội phụ nữ.
Rồi bà cũng nói cô Bảy, con cũng cần một nguồn vốn gì đó, cô có thể giới thiệu với ngân hàng.
Vậy đó cô Bảy có hướng dẫn cho làm thủ tục, hồ sơ vay cũng rất đơn giản.
Nhờ những nguồn vốn thực tế này mà có thể những người đó sẽ phát huy được.
Và lo cho gia đình và cho phát triển cho xã hội.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp, người dân tại các xã trong nhiều năm qua đã tiếp cận một cách hiệu quả nguồn vốn.
Qua các tổ chức đoàn thể. Điều này thể hiện rõ qua tỷ lệ hộ nghèo giảm mạnh, số lao động được giải quyết việc làm cũng tăng nhanh.
Đồng Tháp quan tâm tới công tác mà làm sao tạo được việc làm, tạo công ăn việc làm cho lao động tại địa phương.
Và thứ hai là làm sao mà cho lao động có thu nhập thì các doanh nghiệp mà cơ sở sản xuất kinh doanh tại Đồng Tháp.
Thì rất ít, người ta về đây đầu tư ít bằng cái cách là chỉ cho vay vốn để người ta mua con giống, mua cây trồng.
Mua vật nuôi để tài sản xuất kinh doanh để mà phát triển kinh tế gia đình thôi. Thì.
Ngân hàng Chính sách Xã hội thì các năm qua thì mỗi năm thì chúng tôi cho vay khoảng là 3.000 lao động để mà tạo việc làm cho người ta.
Không chỉ tại Đồng Tháp mà tại các địa phương khác, quỹ cho vay tạo việc làm cũng đã và đang phát huy hiệu quả, qua đó góp phần xóa đói giảm nghèo.
Theo báo cáo của Ngân hàng Chính sách Xã hội, đến nay tổng nguồn vốn của Quỹ Quốc gia về việc làm đạt gần 5 tỷ đồng.
Doanh số cho vay hàng năm từ 2.200 đến 2.500 tỷ đồng, hỗ trợ tạo việc làm cho khoảng 100.000 lao động mỗi năm.
Tỷ lệ nợ quá hạn thấp, khoảng 8% tổng dư nợ. Tỷ lệ sử dụng vốn hàng năm đạt trên 98% tổng nguồn vốn của quỹ.
Thưa quý vị và các bạn.
Chính sách hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Việc triển khai chính sách này thực sự đã đem lại hiệu quả tại nhiều vùng miền.
Tuy nhiên, một vấn đề đặt ra hiện nay đó là nguồn vốn vay còn thấp so với nhu cầu của người dân.
Với khoản đầu tư hơn 1 tỷ cho trang trại, thỉnh thoảng gặp phải dịch bệnh.
Nên khoản tiền 50 triệu mà gia đình ông Nguyễn Văn Khánh, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Vay được từ Ngân hàng Chính sách Xã hội qua chương trình vay vốn tạo việc làm không đáng là bao.
Hiện nay gia đình tôi là được vay 50 triệu ngân hàng chính sách.
Thực ra đối với cái trang trại nhà tôi thì tổng diện tích hơn 10 hectare.
Ngân hàng Chính sách mà hỗ trợ cho vay mức vốn như thế thì tôi cảm thấy là quá ít.
Thì cũng mong là ngân hàng chính sách cho vay nâng mức vay lên.
Theo Nghị định 61 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về chính sách hỗ trợ tạo việc làm.
và quyết định
Quốc gia về việc làm quy định.
Mỗi cơ sở sản xuất kinh doanh được vay tối đa 1 tỷ đồng một dự án.
Đối với hộ gia đình tối đa là 50 triệu đồng một hộ.
Tuy nhiên trên thực tế, hoạt động cho vay chủ yếu trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nhu cầu vay cao, vốn hạn chế nên số tiền vay của mỗi hộ không nhiều.
Nguồn vốn cho vay của quỹ còn hạn chế.
Mới chỉ đáp ứng từ 30 đến 35% nhu cầu vốn tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Có nhiều cái khó khăn.
Thế nhưng mà cái khó khăn lớn nhất là cái khó khăn về nguồn vốn.
Một trong 15 chương trình rất là quan trọng.
Thế nhưng mà dư nợ đến bây giờ thì nguồn vốn mới có khoảng 110 tỷ.
Nó chiếm chỉ khoảng cái phần rất nhỏ, vài phần trăm của cái tổng nguồn vốn cho vay hiện tại.
Hiện tại quy định của chính phủ thì cho vay mỗi lao động thì chúng ta cho vay tối đa là 50 triệu đồng trên một lao động.
Cái mức này theo cái thời giá bây giờ thì.
Nếu mà cho vay 50 triệu đồng trên một lao động thì.
Nếu mà ví dụ như nuôi bò thì chỉ nuôi khoảng được hai con bò thôi.
Nếu mà chúng ta chỉ nuôi hai con bò thì tạo công ăn việc làm và tạo thu nhập.
Khi mà bán hai con bò đi thì cái tiền lãi từ công việc nuôi bò đó không bao nhiêu.
Thì từ xuất phát đó thì ngân hàng Chính sách Xã hội cũng có đề nghị các ngành cấp trên.
Thì cũng nên làm sao chúng ta mở rộng đối tượng ra và mở rộng cái số tiền cho vay lên.
Thì có thể ví dụ như một lao động có thể cho vay tới 100 triệu.
Để người ta có phát triển nhanh.
Nói chung là đầu tư mạnh và phát triển nhanh để tạo việc làm.
Tạo thu nhập ổn định hơn.
Để chương trình trong thời gian tới đạt hiệu quả cao hơn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đề nghị Chính phủ hàng năm tăng cấp bổ sung ngân sách nhà nước.
Bổ sung nhiều nguồn lực của xã hội trong nước và ngoài nước cho Quỹ quốc gia về việc làm.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng vay vốn.
Tạo việc làm cho người dân trên mọi vùng miền của đất nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Chính sách vay vốn giải quyết việc làm là chính sách đã đi vào cuộc sống.
Thực sự là giải pháp tài chính khá hữu hiệu cho người dân trong việc giải quyết việc làm.
Tuy nhiên, nếu nguồn vốn vay cao hơn, nguồn vốn được đầu tư hiệu quả hơn.
Thì có lẽ giá trị của chính sách này sẽ không chỉ dừng lại ở những kết quả như hiện nay.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng đã kết thúc.